Thời gian qua đã có hàng loạt các trạm cân tải trọng xe được lắp đặt ở các địa phương trên cả nước.
Nhờ vậy đã làm giảm tỷ lệ xe vi phạm tải trọng xuống còn khoảng 10%.
Tuy nhiên, trong thời gian gần đây, nhiều trạm cân ở một số địa phương đang bộc lộ sự kém hiệu quả do những bất cập về công tác quản lý.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trước đây, trên tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn tỉnh Bắc Giang, nơi trung chuyển của các xe vận tải từ Lạng Sơn về Hà Nội đều được bố trí trạm cân thay đổi vị trí liên tục.
Tại các trạm cân này có sự phối hợp chặt chẽ giữa cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông, kiểm soát quân sự và công an địa phương nên công tác kiểm tra tải trọng đem lại hiệu quả cao.
Tình trạng xe chở quá tải gần như không còn.
Tuy nhiên, kể từ tháng 10 năm 2016, công tác phối hợp giữa hai lực lượng cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông.
Thực hiện nhiệm vụ tại các trạm cân tải trọng kết thúc, các trạm cân tải trọng lưu động được giao cho thanh tra giao thông quản lý, vận hành.
Thì những trạm cân tải trọng với mức kinh phí đầu tư không hề nhỏ như thế này dường như nằm án binh bất động.
Và đã gần một tháng nay rồi chiếc trạm cân này không hề được sử dụng đến.
Và theo lý giải là không có sự phối hợp giữa lực lượng công an với lực lượng thanh tra của Sở Giao thông Vận tải.
Vậy thì câu hỏi được đặt ra đó là với một thiết bị gần chục tỷ đồng như thế này được đầu tư mà không sử dụng đến.
Thì phải chăng vấn đề kiểm soát tải trọng xe đang rơi vào tình trạng là đầu voi đuôi chuột?
Các phương tiện có tải trọng đi qua địa bàn tỉnh Bắc Giang thì lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi đều tập trung xử lý kiên quyết.
Và trước có cái chỉ thị và cái quyết định của Chủ tịch Ủy ban tỉnh Bắc Giang là tăng cường và tuần tra kiểm soát xử lý tải trọng.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với lực lượng thanh tra giao thông, lực lượng trạm cơ liên ngành của tỉnh.
Và đến bây giờ thì chúng tôi thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo đơn vị là vẫn tăng cường kiểm soát tải trọng các phương tiện.
Nhưng mà chỉ có lực lượng cảnh sát giao thông tham gia chứ không có lực lượng khác.
Thực tế trên đang gây khó khăn không nhỏ cho lực lượng cảnh sát giao thông bởi hoạt động chở hàng hóa quá tải trọng.
Quy định có thủ đoạn ngày càng tinh vi, phức tạp hơn, đối tượng vi phạm sẵn sàng chống đối lực lượng chức năng.
Chúng tôi luôn xác định là cái công tác tuần tra kiểm soát giao thông trên đường thì anh em cán bộ chiến sĩ.
Luôn luôn phải đối mặt với những cái nguy hiểm có thể xảy ra, ảnh hưởng đến sức khỏe, tính mạng của cán bộ chiến sĩ.
Chính vì vậy mà một mặt là để vẫn thực hiện tốt cái nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cũng như là kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các phương tiện vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Chú trọng cái việc trang bị những cái phương tiện công cụ để hỗ trợ cho lực lượng làm nhiệm vụ.
Nhằm tiếp tục đấu tranh có hiệu quả với tình trạng xe quá tải, đến hết năm nay.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ lắp đặt mới 29 trạm cân tải trọng xe với kinh phí không hề nhỏ.
Tuy nhiên, nếu không có sự phối hợp chặt chẽ giữa các đơn vị liên quan trong công tác tuần tra kiểm soát.
Chắc chắn những trạm cân này hoạt động sẽ không hiệu quả, gây lãng phí nguồn lực đầu tư.